Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, ngày hôm nay Quốc hội nghe báo cáo giải trình tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật về hội và thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật này.
Dự án luật về hội quy định về quyền lập hội của công dân Việt Nam, tổ chức, hoạt động của hội và quản lý nhà nước về hội.
Đối tượng áp dụng đối với hội công dân Việt Nam, cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến việc thành lập, hoạt động và quản lý nhà nước về hội.
Luật không áp dụng đối với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Công đoàn Việt Nam, Hội Nông dân Việt Nam, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Thảo luận tại hội trường sáng nay, nhiều đại biểu đồng tình với quy định về chính sách tài chính đối với hội.
Theo như trong dự thảo luật, một trong những nguyên tắc tổ chức và hoạt động của hội là hội phải tự trang trải kinh phí hoạt động.
Nhà nước hỗ trợ kinh phí hoạt động để hội thực hiện nhiệm vụ do nhà nước giao.
Đa số các đại biểu đồng tình với quy định này.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng luật cần quy định rõ hơn hội nào được nhà nước giao nhiệm vụ và cơ chế như thế nào.
Các đại biểu cũng yêu cầu luật cần làm rõ trách nhiệm quản lý của nhà nước, tránh để hội bị lợi dụng, gây ảnh hưởng đến tình hình kinh tế xã hội.
Chiều nay các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về dự án luật này.